Mang thai ngoài ý muốn là những tình huống mang thai không mong muốn, chẳng hạn như mang thai không đúng lúc, mang thai quá sớm hoặc không muốn có thêm con.
Trong những tình huống này, chị em thường có tâm lý lo sợ và suy nghĩ tiêu cực dẫn đến những quyết định sai lầm. Do đó, việc tìm hiểu các biện pháp tránh thai là điều cần thiết.
Sử dụng các biện pháp tránh thai là phương pháp được áp dụng nhằm tránh mang thai ngoài ý muốn sau khi quan hệ tình dục và nó còn là các biện pháp thực hiện kế hoạch hóa gia đình.
Đối với các cặp vợ chồng đang có kế hoạch trong việc có con thì việc lựa chọn các biện pháp tránh thai cho mình là vô cùng quan trọng.
Hiện nay, có rất nhiều các biện pháp tránh thai hiện đại, mỗi loại đều có những ưu điểm và nhược điểm riêng.
Chính vì vậy, chúng ta cần tìm hiểu và được các nhà chuyên môn tư vấn để lựa chọn một phương pháp tránh thai phù hợp nhất cho mình.
Để không xảy ra các sự việc nạo phá thai gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe sinh sản và tính mạng người phụ nữ.
Để hiểu rõ hơn, mời quý vị cùng lắng nghe tư vấn của Thạc sĩ bác sĩ Phan Chí Thành, Chánh văn phòng Trung tâm Đào tạo Bệnh viện Phụ sản Trung ương. Ở đây thì chúng ta có lẽ là quay lại chủ đề tránh thai nói chung. Chúng ta cần phải đánh giá vấn đề ở đây hai vấn đề. Một là chúng ta cần